Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hòa, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Châu Khánh.
Huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Lâm Hoàng Long.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum, xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội cướp giật tài sản, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lý Hoài Nam, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ Cũ.
Thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.